Một xe ô tô vận chuyển 320 chai thuốc bảo vệ thực vật nhãn mác nước ngoài.
Chứa hoạt chất nằm trong danh mục cấm sử dụng tại Việt Nam.
Vừa bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.
Tài xế lái xe tên là Lê Quốc Thiện, tại thời điểm kiểm tra thì không xuất trình được chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc số thuốc trên, đồng thời khai nhận được thuê vận chuyển.
Từ xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn đến thành phố Long Xuyên.
Tổ công tác ra quyết định tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để tiếp tục điều tra xác minh.
Trong vòng chưa đầy một tuần thì đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội phối hợp.
Với các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục phát hiện hàng chục đối tượng.
Dương tính với chất ma túy tại quán Ba Feso, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào dạng sáng ngày 15 tháng 5, đột kích kiểm tra quán bar, tổ công tác phát hiện hàng trăm người.
Cuồng nhiệt theo tiếng nhạc, thấy lực lượng chức năng, nhiều người đã bỏ trốn nhưng đã bị ngăn lại.
Tại một số bàn, lực lượng cảnh sát phát hiện nhiều viên thuốc nén và gói bột màu trắng.
Vứt lăn lóc nghi là ma túy tổng hợp.
Tổ công tác sau đó đã tổ chức kiểm tra nhanh ma túy đối với tất cả các khách có trong quán.
Phát hiện 76 trên 165 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, tại tỉnh lộ 127 thuộc địa phận xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang đối tượng.
Thảo A Nhìa đang vận chuyển trái phép 19 bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, Nhìa đã khai nhận mang số ma túy trên từ xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Vận chuyển sang địa bàn huyện Lậm Nhùn, tỉnh Lai Châu để bán.
Cơ quan công an thu giữ thêm một xe máy, hai điện thoại di động và một số tài liệu có liên quan.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra mở rộng.
Sau 5 ngày nghị án vào sáng ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Hoàng Tâm, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Thủy sản Quảng Nam.
Bốn năm tù về tội nhận hối lộ và 7 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, lợi dụng chính sách khuyến khích hỗ trợ ngư dân của nhà nước.
Nhiều hộ ngư dân không đánh bắt xa bờ nhưng lại gửi máy định vị cho tàu cá khác.
Để nhận tiền hỗ trợ nhiên liệu.
Khi phát hiện vụ việc, bị cáo Tâm đã chỉ đạo đồng phạm nhận tiền hối lộ của nhiều hộ dân.
Tổng cộng 85 triệu đồng để bỏ qua lỗi vi phạm này, gây thiệt hại cho nhà nước gần 3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng tuyên phạt hai bị cáo đồng phạm của Tâm.
Cùng về tội nhận hối lộ và 19 bị cáo khác là ngư dân có liên quan cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng mối quan hệ tình cảm, Đỗ Đông Đức đã lừa đảo 1,3 tỷ đồng của người yêu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên của tỉnh Vĩnh Phúc đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Đỗ Đông Đức về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng xã hội, Đức quen biết và có quan hệ tình cảm với chị Nguyễn Thị Hằng.
Sinh năm 1986, trú tại tỉnh Yên Bái.
Từ ngày 19 tháng 3 năm 2022 đến 29 tháng 3 năm 2022, Đức đến nhà chị Hằng chơi.
Và đưa thông tin gian dối có mảnh đất đang tranh chấp cần 1,5 tỷ đồng để giải quyết.
Sau khi hẹn chị Hằng tại một quán nước ở huyện Bình Xuyên, được chị Hằng cho mượn 1,3 tỷ đồng.
Đức đã bỏ trốn, cắt đứt liên lạc với nạn nhân.
Cơ quan công an sau đó đã bắt được Đức.
Khi đang trốn tại Lào Cai, thu giữ 1 tỷ đồng, một xe ô tô cùng nhiều tài sản khác.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị tổ chức hội nghị toàn quốc.
Quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết số 11 nqtvk ngày 10 tháng 2 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội trung ương và địa phương, lãnh đạo chủ chốt 14 tỉnh trong vùng.
Tại điểm cầu Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Dự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ, các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an.
Tại hội nghị, đại diện các bộ ngành địa phương đã tham luận về kế hoạch thực hiện nghị quyết số 11.
Nhằm sớm đưa nghị quyết vào cuộc sống, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng về phát triển vùng.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tham luận về chủ đề nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu.
Nhằm giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, theo tinh thần nghị quyết số 11 ngày 10 tháng 2 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Khẳng định trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của quân đội nhân dân.
Các bộ ban ngành địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt, triển khai đồng bộ biện pháp giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Phục vụ đắc lực các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ lãnh đạo lực lượng công an tập trung triển khai các biện pháp bảo vệ an ninh quốc gia.
Đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch phản động.
Không để các đối tượng có điều kiện hoạt động, đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Củng cố vững chắc nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Để phát huy được tiềm năng, lợi thế của mỗi vùng và cả nước, bên cạnh những chủ trương chính sách phát triển chung cho cả nước.
Cũng cần phải có các chủ trương chính sách phát triển cụ thể, sát hợp, phù hợp với từng vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh phải nhận thức và giải quyết thật đúng, thật tốt.
Mối quan hệ giữa phát triển vùng và phát triển chung của cả nước, cả nước vì vùng và vùng vì cả nước.
Xác định rõ vai trò, vị trí, chức năng, nhiệm vụ của các ban bộ ngành trung ương, của các địa phương trong vùng.
Để xác định rõ trách nhiệm quyền hạn của từng cơ quan đơn vị trong việc tổ chức thực hiện có hiệu quả nghị quyết theo đúng tinh thần, đúng vai, thuộc bài.
Khơi dậy và phát huy mạnh mẽ hơn nữa truyền thống cách mạng, lòng yêu nước, tinh thần chủ động sáng tạo.
Ý thức tự lực tự cường và khát vọng vươn lên của cán bộ đảng viên.

Quyết tâm vượt lên chính mình, khắc phục tư tưởng bằng lòng, trung bình chủ nghĩa, không cam chịu đói nghèo.
Thua kém các tỉnh khác, vùng khác cũng không ỷ lại vào cấp trên hay chỉ dựa dẫm vào chỗ khác.
Phải nêu cao tinh thần độc lập tự chủ, ý chí tự vươn lên, đồng thời tăng cường sự hỗ trợ của Trung ương.
Sự hợp tác giúp đỡ của các ngành, các địa phương trong cả nước.
Để phát triển kinh tế.
Thật nhanh và bền vững hơn, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế vùng đạt mức cao hơn mức bình quân chung của cả nước trên cơ sở từng bước đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế vùng. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đề nghị các cơ quan ở Trung ương phải tăng cường phối hợp với Hội đồng vùng.
Và các địa phương trong vùng khẩn trương xây dựng, hoàn thiện, ban hành và triển khai thực hiện luật pháp.
Chính sách ưu tiên có tính đặc thù cho phát triển vùng.
Đẩy mạnh cải cách hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thu hút và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Ưu tiên bố trí nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Kết hợp với huy động các nguồn lực trong xã hội cho đầu tư phát triển.
Các công trình trọng điểm có sức lan tỏa.
Giải quyết các vấn đề phát triển vùng và liên vùng.
Phát triển vùng toàn diện.
Cả về kinh tế, văn hóa, xã hội.
Gắn với bảo đảm quốc phòng, an ninh nơi địa đầu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu.
Ngay sau hội nghị này.
Căn cứ vào nghị quyết và kế hoạch của Bộ Chính trị.
Sự chỉ đạo hướng dẫn của các ban đảng trung ương.
Và các cơ quan cấp trên.
Các cấp ủy và tổ chức đảng ở trung ương.
Và các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị.
Trong toàn hệ thống chính trị của các địa phương trong vùng.
Cần khẩn trương xây dựng kế hoạch hành động.
Chương trình học tập, quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết.
Gắn với tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các tỉnh.